Tại Đà Nẵng, tinh thần đoàn kết đồng lòng chống dịch của người dân ngày càng cao.
Trong khoảng thời gian dịch diễn biến phức tạp.
Để góp phần cùng thành phố vượt qua đại dịch.
Nhiều tiểu thương đã có những hành động hết sức ý nghĩa.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi qua những phản ánh sau.
Của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Hiện chúng tôi đang có mặt tại chợ Đống Đa thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Khác với trước đây thì liên tục trong những ngày này.
Hàng trăm tiểu thương tại đây đã cùng với tiểu thương tại các chợ trên địa bàn.
Liên tục khoác trên mình chiếc áo cờ đỏ sao vàng.
Với một tinh thần như dòng chữ in trên áo.
Đà Nẵng ơi, cố lên!
Ngoài việc phát động này, các tiểu thương tự giác chấp hành nghiêm.
Các yêu cầu biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước về giá cả hàng hóa.
Không tăng giá, không đưa tin thất thiệt về thị trường, không gian lận.
Tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ găm hàng.
Nhằm tăng giá gây bất ổn thị trường.
Thành phố Đà Nẵng thì Hội Phụ nữ của thành phố cũng như công ty quản lý các chợ Đà Nẵng thì cũng hưởng ứng phong trào của công ty, cho nên là chị em mới là Hội Phụ nữ các chợ là mặc cái áo đỏ này để mà chung tay coi là đẩy lùi cái dịch bệnh Covid. Chúng tôi cũng đã tuyên truyền cho hộ kinh doanh là vừa kinh doanh đảm bảo an toàn thực phẩm, buôn bán là đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cũng như thực hiện các quy định về giãn cách xã hội.
Đồng thời là cổ vũ cái tinh thần mỗi người kinh doanh là một chiến sĩ.
Trên mặt trận phòng chống dịch.
Cùng với công tác tuyên truyền vận động tiểu thương chấp hành tốt.
Các quy định phòng chống COVID-19, ban quản lý chợ còn phân công.
Các thành viên thay phiên túc trực, kiểm soát chặt chẽ, đo thân nhiệt.
Và rửa tay sát khuẩn đối với tất cả các trường hợp khi ra vào chợ.
Nhằm bảo đảm sức khỏe cho cộng đồng trong phòng chống dịch bệnh.